Ngày 6 tháng 8, Công an huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giữa hai xe tải xảy ra trên địa bàn, làm cho một người thiệt mạng và hai người bị thương vào rạng sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát 51C 38403 do lái xe Võ Ngọc Sơn, ngụ tỉnh An Giang điều khiển, lưu thông hướng từ Đà Lạt đi Đồng Nai, đến địa điểm trên đã xảy ra va chạm với ô tô biển kiểm soát 51D 46583 do lái xe Võ Phi Hùng, ngụ tại tỉnh Lâm Đồng điều khiển, chạy chiều ngược lại.
Trên xe có anh Ninh Quang Hiển, ngụ tại tỉnh Lâm Đồng. Vụ tai nạn khiến cho anh Hiển tử vong, hai lái xe bị thương, hai ô tô hư hỏng nặng.
Hiện nguyên nhân tai nạn đang được.
Các cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.